Tại hội nghị thượng đỉnh NATO diễn ra tại Bruxelles của Bỉ ngày hôm nay nhằm thảo luận về tình hình an ninh của khối.
NATO tuyên bố sẽ cung cấp hỗ trợ nhiều hơn cho Ukraine, đồng thời củng cố lực lượng ở khu vực sườn phía đông.
Tuy nhiên, thì NATO vẫn từ chối lời đề nghị áp đặt vùng cấm bay của Ukraine do lo ngại leo thang quân sự với Nga.
Trong tuyên bố chung, các nước thành viên NATO tái khẳng định cam kết tiếp tục viện trợ cả về mặt quân sự và nhân đạo cho Kiev.
Đồng thời nhấn mạnh có trách nhiệm bảo đảm cuộc xung đột ở Ukraine không leo thang.
Đáp lại lời kêu gọi cung cấp vũ khí tấn công mà Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đưa ra trong phát biểu trực tuyến tại hội nghị.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng nhắc lại rằng NATO sẽ không điều quân đội hay máy bay đến Ukraine.
Tuy nhiên, tại cuộc họp, các nhà lãnh đạo thành viên khối quân sự này cho biết đã sẵn sàng gia tăng các biện pháp trừng phạt chống lại Nga nếu cần thiết.
Trong một động thái nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt, Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 23 tháng 3 cho biết.
Các quốc gia thiếu thân thiện phải bắt đầu trả bằng đồng rúp cho mua dầu và khí đốt.
Phản ứng về diễn biến trên, nhiều nhà lãnh đạo EU tại cuộc họp NATO cho biết yêu cầu của Tổng thống Nga là vi phạm hợp đồng.
Và các nước sẽ thảo luận với các đối tác châu Âu để tìm cách thức ứng phó.